Trước tình trạng còn nhiều em nhỏ vì hoàn cảnh khó khăn mà không có điều kiện được đến trường, các nhà sư ở chùa Srey Vansa ở phường Tân Xuân, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã phối hợp với chính quyền địa phương mở một lớp dạy học cho các em ngay tại ngôi chùa này.
Lớp học đến nay đã duy trì được sang năm thứ hai với nhiều em đang theo học.
Cứ mỗi buổi tối từ thứ hai đến thứ sáu, chị Thạch Thị Thùy Dương, cán bộ ban thanh thiếu nhi tỉnh đoàn Bình Phước lại đều đặn đến chùa Srey Vansa để dạy học cho các em nhỏ.
Được thành lập cách đây gần 2 năm, lớp học tình thương tại chùa Srey Vansa có gần 30 em với nhiều lứa tuổi, em nhỏ nhất 6 tuổi và lớn nhất là 15 tuổi.
Lúc trước thì rất là lo lắng về trời mưa, thời tiết mưa thì các em sẽ bỏ học bởi vì vậy.
Đi học ban đêm, thứ nhất là đường ở đây hơi vắng nhưng mà các em vẫn đến học, đến lớp rất là đều đặn, thì cái điều này làm tôi rất là xúc động.
Chính vì vậy thì tôi luôn cố gắng để cho các em cảm thấy là mình vừa đi học kiến thức nhưng mà mình không có bị áp lực.
Ví dụ như là bài hôm nay các em không tiếp thu được thì ngày mai tôi tiếp tục truyền đạt cho các em.
Và mục đích là để cho các em biết chữ, biết viết và biết đọc.
Không đạt cái mục đích là phải dạy hết chương trình trong cái cuốn sách giáo khoa.
Và cái quan trọng nữa là các em khi đi học.
Ngoài cái việc học thêm kiến thức, biết đọc biết viết thì các em sẽ có những cái kỹ năng để các em thích ứng với cuộc sống.
Đa số các em của lớp học là con em người đồng bào dân tộc Khmer.
Chị Thạch Thị Thùy Dương cũng là người dân tộc Khmer.
Lại là cử nhân ngành tâm lý học trẻ em nên rất hiểu tâm lý của các em nhỏ ở đây.
Nhờ vậy mà công việc dạy học cũng dần khắc phục được những khó khăn.
Số học sinh đến với lớp ngày một tăng.
Tại gia đình khó khăn quá rồi đi làm ở xa rồi.
Không có điều kiện.
Cho nó đi học.
Nhưng mà thay ở đây cũng được.
Cho nó hụt.
Nhưng mà ở trong chùa này cũng được.
Rồi cho con nó đi học ở đây.
Bây giờ nó cũng học 2-3 tháng trời nó cũng biết chữ mới rồi.
Cũng cảm ơn chùa ở đây.
Con em không được tới trường thì đi động viên qua học trong chùa để sau này con em được biết chữ với người ta.
Cứ mỗi khi có thời gian, gia đình chị Dương lại cùng các nhà sư đến từng nhà để vận động phụ huynh cho các em theo.

Nhờ đó mà nhiều em.
Từ không biết mặt chữ đã biết đọc, biết viết, biết làm những phép tính đơn giản.
Chùa Srey Vansa cũng đang dự định mua thêm bàn ghế, vận động thêm giáo viên phụ đạo để không chỉ các em nhỏ ở phường Tân Xuân mà các em nhỏ ở các phường lân cận cũng có thể đến đây theo học.